Hàng loạt hồ chứa thủy điện quan trọng nhất của Việt Nam đang thiếu hụt tổng cộng 11 tỷ mét khối nước so với mực dâng bình thường.
Tính đến thời điểm cuối năm, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã phải huy động lượng nhiệt điện dầu lên tới 1,45 tỷ kwh.
Vâng, với tình hình như hiện nay thì tôi nghĩ rằng không chỉ thiếu nước cho sản xuất nông nghiệp mà nguy cơ thiếu điện cũng là rất cao, đúng không anh Tú?
Vâng, đúng như vậy. Thưa quý vị, các bộ ngành chức năng hiện cũng đang thực hiện các giải pháp để đối phó với tình trạng này.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, mỗi hộ dân cũng cần thiết phải sử dụng điện tiết kiệm hơn.
Trong hơn một tháng qua, mực nước tại hồ chứa thủy điện Hòa Bình chưa bao giờ vượt quá 103 mét.
Theo các số liệu thống kê của các cán bộ vận hành, đây là mức cạn nhất trong suốt 30 năm qua.
Thiếu nước còn là tình trạng chung tại nhiều thủy điện khác, cụ thể như hồ thủy điện Sơn La cũng chỉ đạt 60%.
Đáng chú ý là thời điểm này, các hồ chứa còn phải thực hiện thêm nhiệm vụ xả nước cho vụ đông xuân.
Theo các tính toán của Bộ Công Thương, khả năng bảo đảm điện cho năm 2020 về cơ bản vẫn đáp ứng được.
Tuy nhiên, khả năng thiếu hụt nguồn điện lớn sẽ xảy ra từ năm 2021 đến năm 2025. Hầu hết các dự án BOT đều bị chậm tiến độ so với tiến độ mà đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt trong cái quyết định 428 phê duyệt cái tổng sơ đồ 7 hiệu chỉnh. Và đương nhiên thì khi các dự án lớn này nó chậm tiến độ thì nó đã làm cho cái việc cung ứng điện của chúng ta, đặc biệt là trong cái giai đoạn 2021 đến 2025.
Khi mà các dự án lớn thì cần phải đáng nhẽ là phải đưa vào hoạt động thì lại chưa đưa vào được.
Và nó gây ra cái khó khăn cho chúng ta trong cái giai đoạn này.
Để đảm bảo cung cấp điện, trước mắt Bộ sẽ tập trung nghiên cứu sử dụng tối đa các nguồn điện hiện có.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ các dự án nguồn điện chậm tiến độ.
Cũng như các công trình truyền tải điện để giải tỏa công suất cho các dự án điện gió, điện mặt trời.
Bộ Công Thương cũng khuyến cáo người dân sử dụng điện một cách hiệu quả, an toàn.